Trước tình hình gian lận thương mại xăng dầu khá phổ biến trong thời gian vừa qua.
Tổng cục Quản lý Thị trường đã trình Bộ Công Thương và Chính phủ dự thảo nghị định thay thế Nghị định số 67 của Chính phủ.
Theo Bộ Công Thương, mặc dù mới được triển khai thực hiện gần 2 năm.
Nhưng nhu cầu thực tiễn công tác đấu tranh phòng chống vi phạm pháp luật trong hoạt động kinh doanh xăng dầu và khí.
Đòi hỏi nhiều quy định tại Nghị định số 67 phải được rà soát, sửa đổi hoặc thay thế.
Nhằm bảo đảm tính khả thi và nâng cao hiệu quả của công tác xử lý vi phạm hành chính.
Góp phần bảo vệ trật tự và xử lý nhà nước trong lĩnh vực này.
Tính từ đầu năm 2019 đến nay, lực lượng quản lý thị trường đã phối hợp với một số cơ quan chức năng.
Đi kiểm tra tại một số tỉnh thành phố trong cả nước để đánh giá chất lượng xăng dầu trên thị trường.
Kết quả cho thấy có tới 50% số mẫu xăng RON 95 ở một vài cửa hàng được kiểm tra.
Không bảo đảm đúng tiêu chuẩn kỹ thuật được cho phép lưu thông trên thị trường.